Trong 2 ngày mùng 1 tháng 6 và mùng 2 tháng 6, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tổ chức triển lãm giới thiệu, trưng bày và trình diễn các sản phẩm khoa học, các sáng chế của sinh viên đến từ các phân viện của trường.
Đây là hoạt động nằm trong tháng sinh viên nghiên cứu khoa học và sáng tạo được tổ chức hàng năm nhằm thúc đẩy hoạt động nghiên cứu sáng tạo của sinh viên.
Được biết, tất cả những sáng chế, giải pháp công nghệ đến từ các viện của trường được trình diễn trong ngày hội này đều là những sản phẩm nghiên cứu khoa học xuất sắc, giành được giải cao trong hội nghị sinh viên nghiên cứu khoa học lần thứ 34 vừa qua. Hội nghị về triển lãm các cái thành tựu khoa học sinh viên của trường Đại học Bách khoa Hà Nội năm nay cũng đã.